Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty, đơn vị tổ chức liên quan.
Tiếp tục diễn ra với phần xét hỏi của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh với các bị cáo.
Xoay quanh việc đối chứng với lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan, đại diện Viện Kiểm sát liên tục cho gọi các bị cáo trong nhóm.
Giúp sức cho Trương Mỹ Lan rút ruột SCB để xét hỏi.
Đa số các bị cáo đều xác định bị cáo Lan là người chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB.
Đồng thời các bị cáo trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan cũng xác nhận việc bổ nhiệm các nhân sự cấp cao của ngân hàng SCB.
Giống như cáo trạng đã nêu.
Vào ngày hôm nay 12 tháng 3, phiên tòa tiếp tục với phần hỏi của các luật sư.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo của một số bị cáo.
Trong vụ án liên quan đến Nguyễn Phương Hằng tại Tòa án Nhân dân cấp cao tp hcm.
Đã tạm hoãn vì lý do vắng mặt nhiều bị cáo. Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 4 và ngày 5 tháng 4 tới.
Vào chiều ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên phúc thẩm xem xét kháng cáo của một số bị cáo.
Trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến Nguyễn Phương Hằng cùng bốn đồng phạm.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát và một số luật sư có mặt đề nghị tạm hoãn do vắng mặt nhiều bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa sẽ mở lại vào ngày 4 và 5 tháng 4 sắp tới.
Trước đó vào tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Đặng Anh Quân 2 năm 6 tháng tù, ba đồng phạm Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân cùng 1 năm 6 tháng tù.
Công an tỉnh Cà Mau vừa phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau mời một cá nhân trú phường 5, thành phố Cà Mau.
Vì có liên quan đến hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Cá nhân này đã thừa nhận mượn số tiền của một người để tiêu xài cá nhân và đến khoảng tháng 1 năm 2024.
Những chủ nợ này gọi điện để đòi tiền thì người này đã chuyển cuộc gọi từ số điện thoại của mình.
Đến số điện thoại của đồng chí trưởng phòng cảnh sát hình sự.
Nhằm mục đích hù dọa những người đòi nợ. Người này đã lấy số điện thoại đường dây nóng trên trang web của Công an tỉnh Cà Mau.
Tại buổi làm việc, cá nhân này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và cam kết không tái phạm.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt cá nhân này số tiền 5 triệu đồng.
Về hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 thuộc phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đang phối hợp với cơ quan chức năng tìm để xử lý nhóm người đi mô tô trên cao tốc Bắc Nam.
Những ngày qua trên mạng xã hội đã xuất hiện video quay cảnh một nhóm người điều khiển mô tô phân khối lớn đi trên cao tốc Bắc Nam.
Hình ảnh trên clip cho thấy khi đến điểm xuống và ra khỏi cao tốc Bắc Nam để rẽ xuống quốc lộ 1A đoạn qua huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhóm này đã không rẽ mà lại đi thẳng theo cao tốc.
Nhiều người đã lên tiếng về hành vi coi thường pháp luật của nhóm đi mô tô phân khối lớn và đề nghị xử phạt. 1.500 hộp kẹo trẻ em và 400 kg xúc xích đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai thu giữ. Qua khám xét lô hàng tại
một năm trăm linh hộp kẹo trẻ em và bốn trăm linh kg xúc xích đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh lào cai thu giữ
qua khám xét lô hàng tại địa chỉ tổ bốn phường bắc cương thành phố lào cai lực lượng chức năng phát hiện trong các thùng và bao tải trên
có chứa một năm trăm linh hộp kẹo bốn trăm linh kg xúc xích đông lạnh tổng trị giá lô hàng là một trăm hai mươi hai triệu đồng